Bộ Công Thương đã đề xuất điều chỉnh biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt ở mức 5 bậc thang thay vì 6 bậc thang như hiện hành.
Việc cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện được thực hiện trên cơ sở chỉ đạo của Quốc hội.
Chính phủ về xem xét đổi mới cơ cấu biểu giá bán lẻ điện cho khách hàng dùng vào mục đích sinh hoạt.
Cụ thể, Bộ Công Thương đề xuất 5 phương án bao gồm 1 bậc, 3 bậc, 4 bậc và 5 bậc.
Trong đó phương án 5 bậc có hai kịch bản. Hiện việc lựa chọn phương án nào vẫn đang được thảo luận.
Mỗi phương án đưa ra, Bộ Công Thương đều có tính toán so sánh về số tiền khách hàng.
Ở mỗi bậc thang phải chi trả so với phương án 6 bậc đang được áp dụng.
Tất cả các phương án được đưa ra đều có ưu điểm là giảm số bậc thang so với quy định hiện hành.
Tuy nhiên, các phương án một bậc, ba bậc, bốn bậc đều có nhược điểm chung là các khách hàng.
Ở mức thấp đều phải chi trả nhiều tiền hơn, còn khách hàng sử dụng nhiều điện lại trả ít đi.
Khó có thể chúng ta kỳ vọng là chúng ta có một cái.
Biểu giá gọi là 100% người dân chấp nhận được.
Nhưng chúng ta chấp nhận trên cơ sở nguyên tắc, tức là cái biểu giá nào nó mang lại.
Một cái lợi ích lớn nhất, hài hòa nhất cho người tiêu dùng.
Cho ngành sản xuất điện và cho cái quản lý nhà nước.
Với phương án được Bộ Công Thương đề xuất lựa chọn 5 bậc khắc phục được các nhược điểm nêu trên.
Là hàng chục triệu khách hàng sử dụng dưới 250 kwh một tháng.
Được hưởng lợi và trả tiền điện thấp hơn.
Đặc biệt là các hộ nghèo, chính sách tiếp tục được nhà nước hỗ trợ với khoảng 1,8 triệu hộ.
Tổng số tiền hỗ trợ trên 1.000 tỷ đồng một năm như hiện nay.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng cần có nghiên cứu xem xét thêm về các bước nhảy giữa các bậc thang.
Để tạo áp lực về giá ở những bậc cao và tăng tính khuyến khích sử dụng điện tiết kiệm từ các hộ tiêu dùng.
Nói chung là nên hạn chế cái mức dùng điện ở.
Cái cớ gọi là hợp lý.
Và để mà điều tiết cái này thì là chỉ có cái việc gọi là anh nào mà dùng mà quá cái mức cần thiết.
Thì phải trả cho 1 kWh nó đắt hơn và những cái người mà khó khăn thì trả là ít hơn.
Trên cơ sở góp ý từ các tổ chức đơn vị, dự kiến biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt sẽ được Bộ Công Thương tổng hợp.
Và trình chính phủ xem xét quyết định trong tháng 3, sau đó sẽ được triển khai và bắt đầu có hiệu lực.